Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định về việc thành lập 10 tổ công tác của Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố phụ trách theo địa bàn quận, huyện, thị xã.
Các tổ công tác là lãnh đạo các sở ban ngành của thành phố chịu trách nhiệm kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống dịch của địa bàn được phụ trách, nắm bắt kịp thời diễn biến dịch bệnh, các hoạt động đáp ứng chống dịch của quận, huyện, thị xã để chủ động chỉ đạo hướng dẫn triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời, 10 tổ công tác cũng hỗ trợ Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận, huyện, thị xã có giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong công tác phòng chống dịch, kiến nghị đề xuất để chỉ đạo kịp thời.